Sau khi báo Nhân dân điện tử phản ánh tình trạng ngang nhiên phá rừng tại tiểu khu 149 nằm trên địa bàn.
Ủy ban Nhân dân hai xã Ia Chơ Lơi và La Lốp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chỉ đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk chỉ.
Đạo các ngành chức năng của tỉnh điều tra xử lý nghiêm các đối tượng phá rừng ở Ea Súp.
Trong khi chờ các cơ quan chức năng điều tra xử lý thì trong những ngày giữa tháng 7 này.
Phóng viên truyền hình nhân dân trở lại huyện Ea Súp và tận mắt chứng kiến các đối tượng.
Ngang nhiên dùng cưa máy tàn phá rừng tự nhiên. Theo một số người dân địa phương, thời gian gần.
Đây có một nhóm đối tượng mang cưa máy, xe kéo tự chế, dựng lán trại vào tiểu khu 267 thuộc địa.
Phận xã Ea Bung phá rừng lấy gỗ củi, lấn chiếm đất rừng, gỗ cắt thành từng khúc, chờ thời cơ vận.
Chuyển ra khỏi rừng. Thế nhưng không mấy chủ rừng cũng như các cơ quan chức năng của huyện Ea Súp và.
Xã Ea Bung đến ngăn chặn xử lý. Trên địa bàn huyện Ea Súp hiện có
Ha rừng, trong đó có trên 80.900 ha rừng tự nhiên và hơn 3.200 ha rừng trồng.
Đến thời điểm hiện nay, diện tích đất lâm nghiệp trên địa bàn huyện do công ty trách nhiệm hữu.
Hạn Cao su và Lâm nghiệp Phước Hòa Đắk Lắk quản lý với diện tích trên 63.100 ha. Trong đó có.
Trên 41.400 ha rừng. Ngoài ra, Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã cho các doanh nghiệp tư nhân thuê đất để.
Thực hiện 28 dự án đầu tư phát triển nông lâm và các dự án khác với tổng diện tích trên.
19.900 ha, trong đó có 12.010 ha rừng. Qua rà soát thống kê chưa đầy đủ của Chi cục Kiểm.
Lâm tỉnh Đắk Lắk, từ đầu năm 2016 đến nay, trên địa bàn huyện Ea Súp có trên 191 hecta rừng bị.
Chặt phá lấn chiếm trái phép. Mặc dù Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk.
Chỉ đạo các cơ quan chức năng khẩn trương điều tra, xử lý nghiêm các đối tượng vi phạm pháp luật về.
Bảo vệ và phát triển rừng ở huyện Ea Súp, nhưng rừng ở đây vẫn hàng ngày bị tàn phá. Điều này khiến dư luận đặt câu hỏi về trách nhiệm.
Các cơ quan chức năng tỉnh Đắk Lắk và huyện Ea Súp ở đâu trong công tác quản lý bảo vệ rừng?